Ghi nhận tại Đồng Nai đến nay có hơn 1.000 trường hợp tử vong do Covid-19.
Chiếm 1,09% tổng số ca mắc, trong đó có 25 người tử vong trong quá trình cách ly theo dõi tại nhà.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, các trường hợp tử vong tại nhà là người lớn tuổi có bệnh nền chưa được tiêm vaccine.
Khi những người này mắc COVID-19 thì bệnh nền nhanh chóng diễn tiến xấu.
Không được đưa vào viện kịp thời cho nên dẫn tới tử vong.
Hiện nay Đồng Nai cho phép người mắc COVID-19 theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, ngành y tế khuyến cáo với người lớn tuổi có bệnh nền khi mắc bệnh.
Cần lập tức đưa đến cơ sở y tế để được chăm sóc điều trị.
Sở Y tế Đồng Nai kiến nghị cần đẩy mạnh một số hoạt động của trạm y tế lưu động.
Củng cố các đội điều trị phản ứng nhanh, đồng thời tăng nhân lực cho tầng 2, tầng 3 của tháp điều trị.
Đảm bảo tất cả người dân trong độ tuổi đều được tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.